Chiếc khẩu trang vừa bị Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phát hiện và thu giữ. Số khẩu trang này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và điều đáng nói là giá gốc của mỗi chiếc khẩu trang này chỉ vài nghìn đồng, nhưng chủ hàng đã bán ra thị trường với giá gấp nhiều lần. Lợi dụng tâm lý của người dân trước dịch virus corona, chủ cơ sở kinh doanh khẩu trang và dung dịch nước rửa tay tại ngõ 290 Kim Mã, Ba Đình, Hà Nội đã nhập số lượng hơn 600 túi, tương đương với 6.000 chiếc khẩu trang về để tiêu thụ. Khai thác tại chỗ, chủ cửa hàng là Lương Thị Hải Yến cho biết mua hàng này trên mạng xã hội. Số khẩu trang này được nhập rời khi bán cho khách mới tiến hành đóng gói sản phẩm 10 chiếc trên túi.
Giá mỗi khẩu trang này từ 5 đến 6 nghìn đồng trên chiếc, nhưng được bán buôn với giá 65 đến 70 nghìn đồng một túi.
Đến thời điểm lực lượng chức năng phát hiện thu giữ đã có 2.990 chiếc khẩu trang được chủ cửa hàng bán ra ngoài thị trường.

chủ cửa hàng là lương thị hải yến cho biết mua hàng này trên mạng xã hội số khẩu trang được chủ cửa hàng bán ra ngoài thị trường
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn đã phát gần 2.000 khẩu trang y tế miễn phí cho lái xe và hành khách đi trên các phương tiện công cộng, xe ô tô chở khách trên tuyến quốc lộ 1A.
Bên cạnh đó, kết hợp với công tác tuyên truyền đến mọi người dân cách dùng khẩu trang phòng chống dịch bệnh và các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông nhằm nâng cao ý thức cho người dân trong dịp đầu xuân năm mới.
Việc làm này được nhân dân đồng tình ủng hộ và đánh giá cao.
Tại thời điểm này, bệnh xá Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức phun thuốc phòng dịch bệnh tại các phòng làm việc.
Đoàn thanh niên, Hội Phụ nữ Công an tỉnh đã tổ chức dọn dẹp vệ sinh trụ sở cơ quan đơn vị, đảm bảo vệ sinh môi trường, tạo cảnh quan trong cơ quan, đơn vị luôn sạch đẹp và góp phần phòng chống dịch bệnh liên quan virus corona. Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.